Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị các đơn vị tiếp tục đẩy mạnh tham mưu tăng cường chế độ chính sách.
Thực hiện tốt công tác đào tạo bồi dưỡng cho đội ngũ cán bộ công an xã thị trấn, nhất là bồi dưỡng ngoại ngữ các nước giáp biên và tiếng dân tộc.
Chú trọng công tác giáo dục chính trị tư tưởng, siết chặt kỷ luật kỷ cương trong đội ngũ cán bộ công an xã, thị trấn. Dự và phát biểu chỉ đạo tại lễ khai giảng.
đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an đề nghị các đơn vị tiếp tục đẩy mạnh tham mưu tăng cường chế độ chính sách
Để lãnh đạo chỉ đạo thực hiện có hiệu quả các mặt công tác công an tại đơn vị địa phương, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Chủ trì kỳ họp quý 1 Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu Thường trực Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Hoàn chỉnh báo cáo kết quả công tác kiểm tra giám sát, thi hành kỷ luật Đảng quý 1, nhiệm vụ trọng tâm quý 2 năm 2024 trong Công an Nhân dân theo quy định.
Hoàn thiện hồ sơ thủ tục báo cáo Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương xem xét quyết định thi hành kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm theo thẩm quyền.
Bảo đảm chặt chẽ, đúng nguyên tắc, quy trình, quy định. Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam và Thượng tướng Công Thông Phong Vi Chít, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ
Phù hợp với chủ trương của Đảng, Nhà nước về đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Cắt giảm, đơn giản hóa những quy định không hợp lý đang là rào cản gây khó khăn cho hoạt động sản xuất kinh doanh của các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Liên quan đến nhiệm vụ xây dựng luật trong năm 2024, để đảm bảo tiến độ xây dựng 10 dự án luật.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị.
Công an các đơn vị được giao chủ trì, tham mưu, xây dựng.
Cần quyết liệt hơn nữa, tập trung mọi nguồn lực phục vụ công tác nghiên cứu xây dựng hồ sơ dự án luật.
Nghiên cứu kỹ lưỡng, dự đoán, đánh giá được những tình huống khó khăn phát sinh trong quá trình thẩm định, thẩm tra.
Thông qua các dự án luật để chủ động tham mưu với lãnh đạo bộ sớm có phương án giải quyết.
Thủ trưởng công an các đơn vị địa phương phải xác định việc đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án và giải ngân vốn đầu tư công là nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Cần bám sát các yêu cầu nhiệm vụ, chỉ đạo của lãnh đạo bộ, phát huy vai trò của người đứng đầu đơn vị.
Chịu trách nhiệm trước lãnh đạo bộ về tiến độ chất lượng công tác giải ngân vốn đầu tư công.
Chỉ đạo của Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị giao ban thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư năm 2024, khu vực phía Bắc.
Tại Công an tỉnh Sóc Trăng, Cụm thi đua số 11 Bộ Công an đã tổ chức hội nghị ký giao.
Ước thực hiện phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2024.
Dự hội nghị có đại diện ban giám đốc công an các tỉnh trong cụm thi đua số 11.
Gồm Sóc Trăng, Vĩnh Long, Tiền Giang, Trà Vinh, Bến Tre và Đồng Tháp.
Với khẩu hiệu hành động xây dựng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại.
Công an 6 tỉnh trong cụm thi đua phấn đấu thực hiện hiệu quả 8 nhiệm vụ trọng tâm.
Giải pháp đột phá của Đảng ủy Công an Trung ương về nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tập trung đấu tranh với các loại tội phạm và hành vi vi phạm pháp luật.
Bảo vệ vững chắc an ninh chính trị, giữ vững thế chủ động, không để bị động, bất ngờ về an ninh trật tự trong mọi tình huống.
Mục tiêu phấn đấu của cụm là kéo giảm tội phạm ít nhất 5%, tỷ lệ điều tra khám phá án đạt trên 75%.
Và án rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng đạt trên 90.
Phấn đấu thu hồi tài sản trong các vụ án tham nhũng đạt 60% trở lên, kiềm chế sự gia tăng tai nạn giao thông và cháy nổ.
Ngoài ra, toàn cụm thi đua sẽ cố gắng nâng cao năng lực hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Tiếp tục thực hiện đề án 06 của Chính phủ, phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Sau khi thống nhất các nội dung, Công an 6 tỉnh trong cụm thi đua số 11 của Bộ Công an đã tiến hành ký kết giao ước.
Thực hiện phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm hai nghìn hai mươi bốn.
Thưa quý vị, hiện nay Công an tỉnh Tiền Giang đang tập trung đẩy mạnh thực hiện các mô hình điểm đề án 06.
Trong đó có mô hình thông báo lưu trú qua phần mềm ASM tại nhà trọ, nhà nghỉ, khách sạn, nhà khách, nhà công vụ.
Và đây là một trong 5 mô hình do Công an tỉnh Tiền Giang chủ trì thực hiện trong tổng số 21 mô hình được chọn làm điểm trên địa bàn Tiền Giang.
Thời gian qua, với vai trò là đơn vị chủ công, nòng cốt thực hiện mô hình, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Tiền Giang.
Đã phối hợp với công an các địa phương đẩy mạnh tuyên truyền về tiện ích khi sử dụng phần mềm ASM đối với 600 cơ sở kinh doanh lưu trú trên địa bàn tỉnh.
Từ đó, các cơ sở kinh doanh lưu trú đồng tình, thống nhất cao trong thực hiện mô hình.
Đến nay, có 510 cơ sở kinh doanh lưu trú có tài khoản ASM.
Cơ sở trang bị thiết bị quét mã đầu đọc QR code.
Đã có hơn 40.000 lượt khách lưu trú sử dụng mã quét QR trên ứng dụng VNeID, thiết bị đọc chip trên thẻ căn cước công dân.
Khách sạn Sen Vàng 2 thuộc xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho là một trong những cơ sở đầu tiên trên địa bàn tỉnh đầu tư thiết bị hưởng ứng thực hiện mô hình.
Nói chung là lúc đầu thì nó hay kỳ kẹt mảng chút, nhưng sau này khoảng mấy tháng sau này nó trôi chảy lắm rồi.
Và mấy bạn lễ tân báo lại là nói chung là rất là thuận tiện.
Không phải là dò từng cái giấy chứng minh nhân dân, từng cái căn cước công dân để ghi thông tin của khách lưu trú.
Mà chỉ cần mình quẹt qua máy một cái là tất cả những cái thông tin nó nhập vô và mình có thể chuyển đi được ngay.
Mấy bạn lễ tân cũng phấn khởi lắm, khỏi phải ghi ghi chép chép sang sổ này sổ kia nữa.
Hay là không phải hàng đêm phải đi vào phường xã để thông báo cái lưu trú của khách.
Tiền Giang mình mà đồng loạt làm hết.
Tôi thấy là cũng rất là hay đó. Tương tự, khách sạn Trúc Quỳnh thuộc xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho cũng đã tích cực hưởng ứng ngay từ khi mô hình mới phát động.
Hiệu quả thiết thực từ phần mềm lưu trú ASM được ghi nhận và đánh giá cao.
Hồi trước thì mình phải xem mà mình ghi lại thì nó hơi lâu nên khách người ta cũng hơi phiền. Và.
Bây giờ thì có cái máy em thấy là nó nhập thông tin của khách được nhanh hơn, không có mất nhiều thời gian của.
Trên hệ thống thì mình cũng có thể tính tiền luôn được trên đó.
Không chỉ có các cơ sở lưu trú, Công an tỉnh đang phối hợp với các ngành y tế triển khai phần mềm này tại các bệnh viện trên địa bàn tỉnh theo luật cư trú.
Thời gian tới, phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội cũng phối hợp với công an các cái huyện, thành phố, thị xã tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức của người dân về tầm quan trọng, ý nghĩa, tiện ích.
Việc triển khai phần mềm ASM trong công tác cải cách hành chính, đồng thời phối hợp với ngành y tế và các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Tổ chức tập huấn, bố trí hạ tầng, lắp đặt các thiết bị máy quét mã QR căn cước công dân.
Và thường xuyên hướng dẫn người dân thực hiện thông báo lưu trú trên môi trường điện tử.
Qua đó góp phần đẩy mạnh việc thực hiện các cái mô hình thuộc 5 nhóm tiện ích mà người dân và doanh nghiệp được hưởng khi thực hiện cái đề án 06 của Chính phủ.
Từ những lợi ích thiết thực do mô hình mang lại, nhiều người đồng tình hưởng ứng, nhất là doanh nghiệp.
Và khi mô hình được lan tỏa, nhân rộng sẽ góp phần quan trọng trong công tác cải cách hành chính.
Phục vụ hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Đồng thời, thúc đẩy thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ của đề án 06 trên địa bàn tỉnh.
Thưa quý vị, với tác phong nhanh nhẹn hoạt bát, tinh thần trách nhiệm đối với công việc.
Trung tá Thân Thị Thanh Hương, trưởng công an phường 1 thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Luôn phát huy được vai trò tham mưu nòng cốt của lực lượng công an phường trong công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Chủ động đề xuất các giải pháp trong quá trình thực hiện, góp phần xây dựng thành công.
Công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị trên địa bàn tỉnh.
Năm 2023, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu xây dựng thí điểm công an phường điển hình, kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Tại công an phường 1, thành phố Vũng Tàu và công an phường Phước Trung, thành phố Bà Rịa.
Qua một năm triển khai, mô hình đã được cả hệ thống chính trị và nhân dân ủng hộ.
Mang lại nhiều chuyển biến tích cực trong công tác bảo đảm an ninh trật tự và văn minh đô thị trên địa bàn.
Qua một năm xây dựng mô hình thì được cái sự chỉ đạo.
Quyết liệt của Đảng ủy Ban Chỉ huy thành phố, sự quan tâm và chỉ đạo sâu sắc của Đảng ủy Ban dân phường.
Sự vào cuộc của tất cả các ban ngành đoàn thể.
Thì chúng tôi đã huy động được một cái sức mạnh rất là lớn và đặc biệt là sự đồng tình ủng hộ của nhân dân.
Bởi vì khi mà xây dựng cái mô hình công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Thì nó sẽ liên quan đến sát sườn những cái quyền lợi và những cái lợi ích của nhân dân.
Ví dụ như là trong năm qua.
Thì cái tình hình phạm pháp hình sự của chúng tôi giảm rõ rệt, giảm đến được 28.
Thứ hai nữa là về trật tự giao thông, trật tự đô thị, ngăn nắp gọn gàng, không còn tình trạng buôn bán hàng rong.
Góp phần không nhỏ trong thành công của mô hình công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Có vai trò chỉ huy của Trung tá Thân Thị Thanh Hương, trưởng công an phường 1.
Một nữ cán bộ đầy nhiệt huyết, cần mẫn với công việc.
Trung tá Hương đã tham mưu cho đảng ủy, Ủy ban Nhân dân phường xây dựng, kiện toàn.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của các mô hình, điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn phường.
Như camera giám sát an ninh trật tự và văn minh đô thị, tổ liên gia tự quản phòng chống tội phạm.
Liên gia phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là mô hình lực lượng phản ứng nhanh.
Xử lý các tình huống bất ngờ, đột xuất tại địa bàn phường. Chúng tôi đánh giá rất cao việc tham mưu của các đồng chí.
Trong ban chỉ huy công an phường 1 và đặc biệt là đồng chí trưởng công an phường Thân Thị Thanh Hương, từng tiêu chí chúng tôi phải coi như là chỉnh chu ngay từ đầu năm. Và cho đến vừa rồi thì chúng tôi cũng đã được đánh giá là hoàn thành cái việc thực hiện cái nhiệm vụ đối với phường điển hình về an ninh trật tự và văn minh.
Thị. Thực ra điều này nó hết sức là hạnh phúc cho địa phương.
Bởi vì là nó đảm bảo về an ninh trật tự, đảm bảo sự bình yên cho nhân dân.
Đảm bảo một cái đô thị xanh sạch đẹp, đó là một cái tiêu chí mà hướng đến cho một thành phố du lịch.
Lực lượng công an phường sẽ là chủ trì, lực lượng bảo vệ dân phố, chúng tôi có 40 đồng chí.
Lực lượng dân quân chúng tôi có 30 đồng chí.
Và chúng tôi cũng đã có lịch phân công cụ thể số điện thoại các cái ca.
Mà nhận được cái phản ánh của nhân dân thì trong vòng từ 3 đến 5 phút.
Không kể là ngày hay là đêm, lực lượng của chúng tôi sẽ có mặt ngay tại hiện trường.
Và để giải quyết thuộc thẩm quyền chúng tôi sẽ xử lý ngay.
Có những vấn đề không thuộc thẩm quyền chúng tôi sẽ ghi nhận về.
Từ đây đã tạo được cái niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an.
Cũng như là đảng chính quyền để nhân dân có cái tin tức gì.
Hoặc là có cái vấn đề gì nhân dân sẽ phản ánh ngay.
Với đặc thù là phường trung tâm của thành phố.
Vũng Tàu có nhiều danh lam thắng cảnh, khu vui chơi, du lịch.
Do đó, phường 1 thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước để nghỉ dưỡng, du lịch.
Đòi hỏi lực lượng công an phường phải tăng cường thông tin, tuyên truyền.
Nhắc nhở người dân thực hiện tốt nếp sống văn minh đô thị.
Xây dựng các tuyến phố xanh, sạch, đẹp.
Từ khi xây dựng như vậy thì chúng tôi thấy rằng là về cái an ninh trật tự là thay đổi hoàn toàn.
Một là về cái camera là đảm bảo toàn bộ cho phường hơn là.
Mấy trăm con camera, hai là về cái môi trường, ba là về cái phòng chống tội phạm.
Bốn là về cái lấn chiếm về lòng lề đường thì người dân càng có trách nhiệm.
Trong năm 2023, Công an phường 1 phối hợp với Ủy ban Nhân dân phường lập biên bản.
Trường hợp vi phạm về trật tự đô thị, an toàn giao thông và xử phạt.
Với tổng số tiền gần 100 triệu đồng.
Nhờ đó, các vụ vi phạm về pháp luật và trật tự đô thị được kéo giảm.
Rõ rệt, mối quan hệ phối hợp, đoàn kết của lực lượng công an với các ban ngành.
Đoàn thể và nhân dân ngày càng được tăng cường, góp phần mang lại diện mạo đô thị.
An ninh, an toàn, văn minh, sạch sẽ, xây dựng hình ảnh đẹp về lực lượng công an.
Trong lòng nhân dân.
Tin tức an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh.
Tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam đối với.
Nhan Thành Trung và Tăng Văn Vũ cùng chú tại xã Đại An, huyện Trà Cú.
Vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian từ ngày 9 tháng 8 đến ngày 7 tháng 9 năm 2000.
Với vai trò là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Quỹ tín dụng Đại An.
Nhan Thành Trung đã lợi dụng vị trí nhiệm vụ được giao, giả chữ ký, ký hồ sơ.
Tạo lòng tin để lãnh đạo và nhân viên quỹ tín dụng Đại An tin tưởng nhằm mục đích.
Chiếm đoạt số tiền giải ngân, gây thiệt hại cho quỹ tín dụng Đại An số tiền hơn 873 triệu đồng.
Đối với bị can Tăng Văn Vũ.
Trong khoảng thời gian từ ngày 5 tháng 1 năm 2015 đến ngày 18 tháng 12 năm 2017.
Vũ là cán bộ tín dụng thuộc Quỹ tín dụng Đại An đã lợi dụng vị trí nhiệm vụ.
Thực hiện hành vi lấy thông tin cá nhân tài sản của 18 người là khách hàng vay vốn.
Gửi tiền tại quỹ tín dụng để lập 46 hợp đồng tín dụng, lập giả hợp đồng thế chấp tài sản.
Trực tiếp ký giả chữ ký của khách hàng phát sinh trên hồ sơ vay.
Chiếm đoạt số tiền được giải ngân, gây thiệt hại cho quỹ tín dụng Đại An số tiền.
Hơn 9 tỷ đồng.
Thời gian gần đây, trên mạng xã hội xuất hiện nhiều đối tượng đã giả mạo sử dụng tên.
Hình ảnh, văn bản, công văn của công ty văn hóa và truyền thông 1980 Books.
Để lừa đảo thông qua quảng cáo tuyển dụng và chiếm đoạt tiền.
Cụ thể như sau, nhóm đối tượng lừa đảo sử dụng tên thông tin của 1980 Box.
Để đăng tải tin tuyển dụng người đọc sách.
Và đây là hình thức lừa đảo trực tuyến hay được gọi là online điển hình gần đây.
Lợi dụng phần niềm tin với các thương hiệu lớn quen thuộc, biến tướng từ hình thức.
Thực hiện nhiệm vụ nhận thưởng.
Điểm đáng nói, các tài khoản giả mạo này đều được trả tiền chạy quảng cáo.
Nên có thể tiếp cận đến số lượng lớn người dùng mạng xã hội.
Người quan tâm đến hình thức kiếm tiền qua đọc sách được gửi hợp đồng.
Thỏa thuận lương thưởng có chữ ký và con dấu giả của 1980 Books.
Sau khi nạn nhân điền thông tin cá nhân.
Sẽ thu thập điện thoại và danh tính.
Sau đó thì đối tượng lừa đảo thêm số điện thoại của nạn nhân.
Vào các nhóm trao đổi như là nhóm chat trên các ứng dụng Telegram.
Yêu cầu thực hiện nhiệm vụ đọc sách mỗi ngày để nhận lương.
Để được nhận công việc này thì người dùng phải nạp tiền.
Sau mỗi lần kết thúc công việc thì được hoàn tiền về tài khoản.
Khi số tiền người chơi nạp lớn dần, họ sẽ nhận được thông tin hệ thống báo lỗi.
Yêu cầu người bị hại đóng thêm tiền để sửa lỗi và hoàn tiền về ví điện tử.
Kết quả là người bị hại sẽ mất trắng số tiền đó.
Bởi kẻ lừa đảo khi chiếm đoạt được tiền sẽ xóa toàn bộ tài khoản liên hệ.
Và để phòng tránh bị lừa đảo, Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Khuyến cáo người dân cần phải nâng cao cảnh giác, không nên chủ quan.
Khi gặp các trường hợp và hành vi không minh bạch trên mạng xã hội.
Mọi người tuyệt đối không làm theo yêu cầu tạm ứng trước tiền.
Không tin tưởng vào những đề nghị quá hấp dẫn và công việc dễ dàng.
Mà không cần trình độ hay kỹ năng được quảng cáo trên mạng xã hội.
Đặc biệt, người dùng mạng xã hội không cung cấp thông tin cá nhân.
Số tài khoản ngân hàng hay mã bảo mật một lần OTP cho bất kỳ ai và dưới bất kỳ hình thức nào.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay 24 tháng 3, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế thông tin.
Về trường hợp mắc cúm Ah5N1 tại tỉnh Khánh Hòa đã tử vong.
Bệnh nhân nam 21 tuổi, cư trú tại thôn Tân Ninh, xã Ninh Trung, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Đây là trường hợp mắc cúm AH5N1 thứ hai kể từ năm 2014, sau nhiều năm không ghi nhận trường hợp mắc bệnh trên người tại Việt Nam.
Bộ Y tế nhận định trong thời gian tới vẫn tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cúm gia cầm sang người.
Bên cạnh đó thì thời điểm này đang là giai đoạn chuyển mùa.
Thời tiết thay đổi bất thường là điều kiện thuận lợi cho các loại mầm bệnh phát triển.
Hiện tại chưa có bằng chứng cho thấy.
Cúm Ah5N1 lây từ người sang người.
Tuy nhiên, virus AH5N1 là chủng cúm độc lực cao.
Người bị nhiễm thường diễn tiến nặng và tử vong với tỷ lệ cao khoảng 50%.